Hàng năm, Đà Nẵng và các tỉnh miền Trung thường xuyên phải chịu nhiều ảnh hưởng do thiên tai bão lũ.
Do đó, để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân, nhất là tại các vùng hạ du.
Chính quyền các cấp đã không ngừng nỗ lực trong công tác ứng phó với bão với nhiều chương trình hành động.
Và việc lắp đặt hệ thống cảnh báo lũ thông minh ở Đà Nẵng đã và đang hướng đến sự an toàn cho người dân vùng lũ.
Hệ thống cảnh báo xả lũ hạ du hồ chứa vừa được Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Đà Nẵng.
Phối hợp với hệ thống cảnh báo lũ thông minh VIFAS thí điểm lắp đặt tại Hồ Đồng Nghệ, xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang.
Nhằm bảo đảm an toàn tại các hồ chứa nước lớn theo nghị định của chính phủ.
Chúng tôi thì có một cách tiếp cận khác.
Hệ thống chúng tôi thì vừa nhỏ gọn, vừa áp dụng một cái công nghệ mới.
Tức là tự động điều khiển bằng công nghệ LoRa.
Không phụ thuộc vào sóng viễn thông. Anh em chúng tôi khi mà tham gia trực.
Thì có thể biết được cái mực nước lũ về đột xuất lớn thì anh em có thể chủ động để ứng phó mọi tình huống, để ứng phó đối với lũ tại khu vực xả nước của hồ Đồng Nghệ này. Thì còn đối đối với bà con nhân dân vùng hạ du thì đây là cảnh báo rất là tốt. Lũ là về rất là chủ yếu là về thời đêm khuya và rạng sáng sớm. Thì trong lúc mà bà con thì còn đang yên giấc thì có cái hệ thống báo lũ này thì giúp cho bà con có thể là tỉnh giấc và dậy, có thể là di dời mọi tài sản.
Trước đó, năm 2019, thành phố Đà Nẵng cũng đã lắp đặt hệ thống cảnh báo ngập lụt.
Tại cộng đồng thuộc thôn Bắc An, xã Hòa Tiến, huyện Hòa Vang.
Vừa rồi thì tình hình lụt bão diễn ra liên tục.
Ở địa bàn thì Đà Nẵng và cái tình hình mà xả nước thủy điện.
Khu vực Hạ Du thì đối với Hòa Tiến thì thôn Bắc An thì góp phần cho người dân họ chủ động hơn.
Tức là khi mực nước, có mực nước thì đều có được thông tin đầy đủ.
Để người dân họ ứng phó, họ bảo vệ tài sản trong gia đình.
Mặc dù cả hai hệ thống cảnh báo ngập lụt tại cộng đồng.
Và hệ thống cảnh báo xả lũ hạ du hồ chứa đều trong chương trình thí điểm lắp đặt.
Nhưng những ưu điểm của hệ thống thông minh này mang lại.
Sẽ giúp bảo đảm an toàn tính.
Mạng và tài sản cho người dân địa phương.